Vụ cháy thương tâm ở quận Cầu Giấy, Hà Nội ngày 1 tháng 11 vừa qua khiến nhiều người giật mình và tự hỏi.
Nếu ở trong một đám cháy, chúng ta nên xử lý như thế nào để sống sót?
Có lẽ đã đến lúc kỹ năng sống, kỹ năng thoát hiểm, đối phó với thảm họa.
Cần có một giáo trình căn bản áp dụng trong hệ thống giáo dục của Việt Nam.
Nếu là em ở trong đám cháy thì em sẽ rất là hoảng sợ và sợ hãi ạ.
Không biết làm gì và rất là tay chân run rẩy.
Cháu có biết số điện thoại khi mà có hỏa hoạn thì cháu sẽ gọi đến số nào không?
Cháu không biết ạ.
Cháu sẽ dùng khăn ướt để bịt vào mồm và mũi.
Cháu sẽ cúi đầu xuống để hít oxy.
Mình cần phải bình tĩnh để chuẩn bị là nếu trong trường đã có nhiều người.
Thì có thể mình cũng sẽ giúp đỡ nhiều người để đưa nhiều người đi ra ngoài.
Cũng nên ra lần lượt.
Và đi thấp xuống, không nên là nháo loạn túm tùm lên ạ.
Có thể thấy thoát hiểm khỏi một đám cháy.
Bao gồm những kỹ năng gì, hầu hết các em học sinh sinh viên chưa nắm được đầy đủ.
Kỹ năng thoát hiểm khỏi hỏa hoạn chỉ là một phần của rất nhiều kỹ năng sống khác.
Cần được trang bị cho các công dân, đặc biệt là công dân trẻ trong cuộc sống hiện đại.
Bên cạnh những giờ giáo dục thể chất.
Rèn luyện thói quen thể dục thể thao cho học sinh sinh viên.
Kỹ năng sống đang được lồng ghép vào các chương trình học cho học sinh.
Loại hình lồng ghép này chủ yếu chỉ mới được một số trường.
Ở các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Tuy nhiên như thế là chưa đủ. Cái kỹ năng thoát hiểm là cái mà rất là quan trọng đối với học sinh, bởi vì là không chỉ trong cái trường hợp là hỏa hoạn mà bất kể cả trong những trường hợp như là học sinh đi lạc trong rừng, rồi thì học sinh gặp những cái vấn đề, những cái sự cố đột xuất trong cuộc sống, thì nếu như mà học sinh được giáo dục.
Và cũng như được rèn luyện trong quá trình học ở nhà trường.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ hạn chế được những cái sự cố như vừa rồi.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO định nghĩa kỹ năng sống là khả năng thích nghi.
Và hành vi tích cực cho phép cá nhân có khả năng đối phó hiệu quả.
Với nhu cầu và thách thức của cuộc sống hàng ngày.
Vì vậy, giáo dục kỹ năng sống là một quá trình tác động sư phạm có mục đích.
Có kế hoạch nhằm đạt được những mục đích ấy.
Tai nạn, tai họa không hẹn mà tới.
Nhưng sự chuẩn bị cho mỗi công dân Việt Nam.
Có một kỹ năng sống tốt thì là điều mà chúng ta có thể làm được.
Bắt đầu bằng sớm có một giáo trình kỹ năng sống hoàn chỉnh.
Tại các trường học trên cả nước.